Theo thống kê của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, năm 2016, nước ta phải hứng chịu 20 loại hình thiên tai trong tổng số 21 loại hình thiên tai trên thế giới, trừ sóng thần.
Mùa mưa bão đang đến gần, nhằm phòng chống và giảm thiểu những rủi ro do thiên tai gây ra.
Hôm qua tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị phòng chống thiên tai khu vực các tỉnh miền núi phía Bắc.
Trong những năm gần đây, nước ta liên tiếp chịu ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, gây bão, lũ quét, sạt lở đất, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Chỉ tính riêng trong năm 2016, tại 18 tỉnh khu vực miền núi phía Bắc, thiên tai đã khiến hơn 100 người chết và mất tích, gần 1.000 ngôi nhà bị đổ sập.
Trên 130.000 hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại, gần 200.000 con gia súc gia cầm bị chết và lũ cuốn trôi.
Trên 56 km canh mương và đường giao thông bị sạt lở, hư.